Điều quan tâm nhất là mặt đường này thì nó sẽ không bị ngập.
Kể cả với những dự án cao cấp đã hình thành hiện hữu như thế này.
Cũng đang rất hút khách mua, mặc dù giá cả không hề rẻ.
Nhưng điều quan trọng là nó đáp ứng được nhu cầu ở thật và môi trường sống cho người mua nhà.
Theo anh thì là anh thấy dự án mà đang hoàn thành rồi anh mới quan tâm.
Còn mà dự án hình thành trong tương lai thì cái rủi ro rất là cao.
Anh rất là ngại mấy dự án đó.
Khi mà cái hình thành Estella, cái plan này khi xây lên rồi.
Anh đã thấy hình thành và thấy ký hợp đồng mua bán rõ ràng.
Theo thống kê tại thành phố Hồ Chí Minh, khoảng 23.500 căn hộ từ 45 dự án đã được tung ra thị trường.
Trong đó, các dự án căn hộ có giá cả vừa phải nhưng vẫn được trang bị đầy đủ tiện ích nội khu.
Được dự báo sẽ thu hút nhiều sự quan tâm của người mua nhà.
Tại thủ đô Hà Nội, do một số nét đặc thù.
Khiến thị trường nhà ở Hà Nội đang đi theo một hướng riêng, khác biệt với thành phố Hồ Chí Minh.
Đối với các khách hàng mua để ở thì họ quan tâm nhiều đến uy tín của chủ đầu tư.
Cũng như là các cảnh quan, khuôn viên cây xanh.
Và đặc biệt ở các dự án thời gian trở lại đây, một vài năm trở lại đây.
Thì là cũng tập trung nhiều vào các cái tiện ích.
Ví dụ như là trường học này, những khu vui chơi cho trẻ em.
Theo chân anh Nguyễn Xuân Trung, một khách hàng đang có nhu cầu tìm mua nhà ở đi tham khảo các dự án cho thấy.
Thị trường căn hộ hoàn thiện có đủ các sản phẩm đa dạng về diện tích, thiết kế, vị trí.
Với các mức giá linh hoạt. Vì vậy, khách hàng có thể dễ dàng lựa chọn được dự án phù hợp với yêu cầu cá nhân và khả năng tài chính của mình.
Mình bây giờ thì mình sẽ chọn những cái dự án nó đã hoàn thiện rồi.
Thì đó là cái bởi vì là mình cũng muốn là có cái cơ sở không mất thời gian để mà chờ đợi.
Cũng như là mình cũng muốn là ổn định cái chỗ ở luôn.
Cái thứ hai thì về mặt cảnh quan là mình có thể xem xét thực tế luôn.
Hiện tại bây giờ với mình thì chắc là những cái dự án tầm độ dưới 1 tỷ.
Cũng là có cái khả năng nhất về mặt kinh tế.
Như vậy, sau nhiều vụ lùm xùm về việc mua nhà ở các dự án hình thành trong tương lai.
Gây bức xúc thời gian vừa qua, người mua nhà đã bắt đầu chuyển hướng.
Sang các dự án đã hình thành có đầy đủ tiện ích hiện hữu với mức giá phù hợp.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay nguồn cung căn hộ đã hoàn thiện trên thị trường rất phong phú và đa dạng.
Điều này giúp cho người mua nhà có thể dễ dàng lựa chọn cho mình một sản phẩm phù hợp nhất.
Theo các chuyên gia, việc đầu tư vào căn hộ hoàn thiện gần như không có rủi ro.
Vì đây là tài sản hiện hữu, dòng tiền dịch chuyển liên tục thông qua tài sản này.
Hiện nay, thanh khoản của loại hình nhà ở này đang tốt hơn so với các dòng sản phẩm khác.
Như căn hộ đang xây, đất nền, nhà phố, biệt thự.
Căn hộ đi vào hoàn thiện thì họ sẽ có thể hình dung.
Thứ nhất là an toàn về cái mặt an toàn về tính của sản phẩm.
Có thể đầu tư cũng sẽ an toàn và cũng có thể cho thuê lại, có thể gia tăng được cái lợi nhuận luôn.
Cái thứ hai là họ cũng có thể nhìn nhận, đánh giá được luôn về cái chất lượng hoàn thiện của chủ đầu tư đối với sản phẩm đó.
Thời gian hiện nay thì người dân khi mà mọi người đi mua thì ai cũng sẽ có những so sánh.
Vì cái tốc độ phát triển ở đô thị, tốc độ đô thị hóa hiện giờ nó tăng rất là nhanh.
Đặc biệt là ở thị trường Hà Nội cũng như thị trường Thành phố Hồ Chí Minh.
Do vậy có thể đi cùng trên một cái tuyến đường lớn, cùng trên một cái đường, một cái đại lộ.
Chúng ta có thể thấy rất nhiều những cái dự án cùng mọc lên.
Vậy thì cạnh tranh ở đây là cạnh tranh về cái gì?
Câu chuyện cạnh tranh về giá thì tôi nghĩ là nó không còn như ngày xưa nữa.
Bởi vì mỗi một cái dự án thì đã được phân khúc cho mình, cái phân khúc dự án của mình cũng như đối tượng khách hàng của mình rồi.
Và tôi nghĩ là cái cạnh tranh lớn hơn nữa nó là cạnh tranh về thiết kế, cạnh tranh về quy mô, cạnh tranh về tiện ích sử dụng.
Cũng như là những cái sự an toàn và chất lượng thi công, chất lượng của căn nhà sau khi được bàn giao cho khách.
Thị trường căn hộ hoàn thiện đang có nguồn cung khá dồi dào.
Phong phú về các loại hình sản phẩm.
Cụ thể có hai loại hình căn hộ đang nhận được sự quan tâm của khách hàng.
Đó là căn hộ bàn giao đã hoàn thiện cơ bản, người mua có thể tự do thiết kế bên trong.
Ngoài ra, còn có một số dự án căn hộ bàn giao theo kiểu hoàn thiện đầy đủ.
Gồm cả nội thất cơ bản và nội thất tiện ích như giường, tủ, bàn ghế, bếp ăn, đồ gia dụng.
Các căn hộ này thường có căn hộ mẫu cho khách hàng tham khảo trước khi quyết định mua.
Và thường hoàn thiện 100% giống căn hộ mẫu.
Mình thì cũng tham quan một vài dự án đã hoàn thiện rồi ở xung quanh đây.
Nhất là ở địa bàn Hà Đông này vì mình đang sinh sống làm việc ở đây.
Mình thấy thiết kế ở đây khá là hợp lý.
Họ phân bổ những cái tiện ích sử dụng rất là tốt.
Ví dụ như là những cái khoảng không gian để máy giặt này.
Hay là khoảng không gian sinh hoạt chung hay là phòng kho.
Họ chia tách rõ ràng, mình thấy rất hợp lý.
Theo các chuyên gia, các dự án đã hình thành cho người mua cảm giác an toàn.
Và đáp ứng nhu cầu của người mua nhà muốn chuyển đến ở ngay, không phải chờ đợi.
Điều quan trọng là họ được mua nhà mà họ đã xem xét.
Và hài lòng với dự án mà họ lựa chọn.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Thị trường Bất động sản ngày hôm nay.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Thị trường Bất động sản.
Phòng phóng sự và phim tài liệu, Trung tâm Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Email bds.nhandan@gmail.com.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo.